Một vụ án rất nghiêm trọng vừa mới xảy ra trên địa bàn huyện Đắk Rong, tỉnh Đắk Nông.
Lười lao động, thích hưởng thụ, bởi vậy khi mới chỉ làm thuê được một ngày.
Với lý do mệt, hai đối tượng Toàn và Điệp đã lên kế hoạch giết chết ông chủ để cướp tài sản.
Với tinh thần kiên quyết tấn công tội phạm, lực lượng công an huyện Đắk Long đã phối hợp.
Cùng các lực lượng chức năng tổ chức truy nóng và đối tượng gây án đã bị bắt giữ chỉ sau 2 giờ gây án.
Vào khoảng 14 h 30 phút ngày 20 tháng 7, Công an huyện Đắk Long nhận được tin báo.
Tại khu vực Điền Trang Như Ý thuộc Bon Rabut, xã Quảng Sơn, huyện Đắk Long xảy ra một vụ án mạng nghiêm trọng.
Nạn nhân là ông Lê Văn Dũng, sinh năm 1951, chủ điền trang Như Ý.
Bị các đối tượng dùng dao chém trọng thương để cướp tài sản. Thì sau khi tiếp nhận tin báo.
Thì đồng chí trưởng công an huyện đã phân công cho tôi phụ trách cái tổ công tác khẩn trương xuống hiện trường để triển khai các cái biện pháp xác minh điều tra để truy bắt cho bằng được các cái đối tượng gây án.
Ngay sau đó, công an huyện Đắk Long đã huy động các lực lượng và đồn công an Quảng Sơn, lực lượng công an xã.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phối hợp với các lực lượng chức năng tổ chức điều tra truy nóng các đối tượng.
Cùng với sự giúp đỡ của quần chúng nhân dân, đến 16 giờ cùng ngày, lực lượng công an huyện đã bắt giữ được hai đối tượng.
Khi đang lẩn trốn tại một nhà rẫy xa khu dân cư trên địa bàn xã Quảng Sơn. Thì khi trong cái việc.
Chúng tôi được bà con nhân dân, một người đàn bà là báo tin là có hai đối tượng đang lẩn trốn ở trong cây kèo. Thế thì sau khi nghe được thông tin đó thì anh em tổ chức tất cả các mũi để như là vây bắt tội phạm. Chúng tôi đã triển khai cho một tổ công tác là đến tại đưa người bị hại đi cấp cứu.
Và đồng thời là trong quá trình đưa người bị hại đi cấp cứu thì sẽ tiến hành ghi lời khai nóng những cái thông tin đầu tiên.
Về các đối tượng gây án để thuận lợi cho quá trình truy bắt.
Thứ hai thì chúng tôi cũng đã tổ chức một cái tổ điều tra ngay tại hiện trường.
Thứ ba là chúng tôi cũng đã phối hợp với công ty 53.
Bộ đội đấy thì đóng chân ở gần nơi xảy ra cái hiện trường vụ án và đề nghị họ hỗ trợ cho lực lượng công an.
Để tổ chức là bảo vệ hiện trường và đồng thời là tham gia vào các tổ công tác khác.
Mặt khác thì chúng tôi cũng đã cử một cái tổ công tác về đến tại Đức Trọng của Lâm Đồng.
Là nơi mà cái nghi vấn hai cái đối tượng gây án này đã được giới thiệu cho người bị hại.
Để làm thuê.
Hay là nơi giới thiệu để xác minh về nhân thân lai lịch đối tượng gây án.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai tên là Nguyễn Thành Toàn và Nguyễn Thành Điệp.
Trú tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Thông qua một trung tâm môi giới việc làm tại tỉnh Lâm Đồng.
Ngày 19 tháng 7, ông Lê Văn Dũng thuê hai đối tượng trên về làm vườn tại điền trang nhà mình.
Sáng ngày 20 tháng 7, hai đối tượng đi phát dọn cành cây cao su ở sau vườn rẫy.
Làm được một lúc thấy mệt nên các đối tượng rủ nhau lên kế hoạch chém chết ông Dũng để cướp tài sản rồi bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Glong đang củng cố hồ sơ để xử lý đối với Điệp và Toàn.
Về hành vi giết người và cướp tài sản.
Vụ án là bài học đắt giá cho nhiều người trong việc thuê mướn nhân công.
Cần nêu cao cảnh giác, tìm hiểu kỹ về nhân thân lai lịch, có giấy tờ đầy đủ.
Và phải đăng ký tạm trú tạm vắng với cơ quan chức năng, tránh để xảy ra những.